Sau khi người dân phát hiện một thi thể nữ giới đang trong quá trình phân hủy, được giấu trong bao tải tại một ngôi nhà hoang bên đường thuộc ấp 1, xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 9 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng khi đang làm việc tại công ty Nhôm Toàn Cầu ở khu công nghiệp Mỹ Xuân, huyện Tân Thành, Bà Rịa Vũng Tàu. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu, Huỳnh Ngọc Phương thừa nhận hành vi giết chị Hoàng là để cướp tài sản.